Chiều nay 28 tháng 4, tại quảng trường phía Bắc hầm núi Vung, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tuyên bố khánh thành dự án thành phần Cam Lâm Vĩnh Hảo và thông xe dự án thành phần Diễn Châu Bãi Vọt đoạn từ Diễn Châu đến quốc lộ 46B thuộc dự án đầu tư xây dựng một số đoạn đường bộ trên tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn.
2017-2020. Khánh thành dự án Cam Lâm Vĩnh Hảo dài 79 km và thông xe đoạn từ Diễn Châu đến quốc lộ 46B dài 30 km thuộc dự án Diễn Châu Bãi Vọt dài 50 km, nâng tổng số chiều dài khai thác trên trục cao tốc Bắc Nam trên 1.180 km, đưa tổng chiều dài các tuyến cao tốc trên cả nước đưa vào khai thác đến nay đạt gần hơn 2.000 km.
Tuyến cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo sẽ kết nối liên thông tuyến cao tốc từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố.
Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt đoạn từ Diễn Châu đến quốc lộ 46B sẽ đồng bộ tuyến cao tốc từ thủ đô Hà Nội đến thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Sau khi đưa vào khai thác, hai đoạn tuyến này sẽ giảm tải áp lực giao thông cho tuyến quốc lộ 1A, rút ngắn thời gian di chuyển, nâng cao an toàn khai thác, tạo điều kiện thuận lợi trong lưu thông giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Khánh Hòa, giữa Hà Nội và Nghệ An, đáp ứng nhu cầu đi lại, vận tải du lịch, giao lưu, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, kích cầu du lịch của các tỉnh Khánh Hòa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Ninh Thuận, Bình Thuận và các tỉnh phía Bắc Trung Bộ, Nam Trung Bộ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đánh giá cao ngành giao thông vận tải, các ban quản lý dự án, các doanh nghiệp nhà thầu, đơn vị tư vấn đã quyết tâm cao, nỗ lực lớn khắc phục khó khăn, làm việc với tinh thần vượt nắng thắng mưa, tăng ca tăng kíp, ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, ý chí kiên cường chiến thắng đại dịch COVID-19, làm việc 3 ca 4 kíp xuyên lễ xuyên Tết để đưa các dự án đi vào khai thác vận hành.
Thủ tướng trân trọng cảm ơn bà con nhân dân trong vùng ảnh hưởng đã sẵn sàng nhường đất rời nhà để triển khai các dự án. Hôm nay thì chúng ta đưa vào khai thác cái dự án Cam Lâm Vĩnh Hảo dài 79 km và Diễn Châu đến quốc lộ 46 là 30 km thuộc cái dự án.

Để phát huy tối đa hiệu quả của dự án này và các dự án cao tốc nói chung, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương tổ chức hướng dẫn vận hành, khai thác bảo đảm an toàn hiệu quả. Căn cứ nhu cầu giao thông.

Các kinh nghiệm từ dự án này và các dự án đã thực hiện để nâng cao hiệu quả triển khai các công trình dự án tiếp theo. Tại lễ khánh thành, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải tập trung chỉ đạo hoàn thành các hạng mục còn lại của dự án Diễn Châu Bãi Vọt, đủ điều kiện để tổ chức khánh thành vào dịp kỷ niệm ngày sinh nhật Bác 19 tháng 5 năm 2024.
Phối hợp với Hội đồng Kiểm tra Nhà nước về công tác nghiệm thu công trình xây dựng để thực hiện kiểm tra công tác nghiệm thu theo đúng quy định. Xin chúc mừng cho buổi lễ của chúng ta đã thành công tốt đẹp. Và chương trình.